Theo báo cáo của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia trong 11 tháng năm 2000.
Tính từ ngày 15 tháng 12 năm 2018 đến ngày 14 tháng 11 năm 2019.
Toàn quốc đã xảy ra 15.885 vụ tai nạn giao thông, làm chết 6.975 người, bị thương 12.144 người.
So với cùng kỳ năm 2018, số vụ tai nạn giao thông trong 11 tháng năm nay giảm 935 vụ.
Tương đương giảm 5,56%. Số người chết giảm 520 người, tương đương giảm 6,9.
Số người bị thương giảm 962 người, tương đương giảm 7,3.
Chỉ tính riêng tháng 11, toàn quốc xảy ra 1.634 vụ, làm chết 657 người và bị thương 1.271 người.
So với tháng cùng kỳ năm 2018 giảm 340 vụ, giảm 164 người chết, giảm 286 người bị thương.
Trong 11 tháng năm 2019, đường bộ xảy ra 15.676 vụ.
Làm chết 6.821 người, bị thương 12.093 người.
So với cùng kỳ năm trước giảm 923 vụ, giảm 522 người chết, giảm 951 người bị thương.
Đường sắt xảy ra 141 vụ, làm chết 117 người, bị thương 43 người.
So với cùng kỳ năm trước tăng 7 vụ, tăng 8 người chết, giảm 14 người bị thương.
Đường thủy xảy ra 55 vụ làm chết 24 người, bị thương 8 người.
Hàng hải xảy ra 13 vụ làm chết 13 người, không có người bị thương.